Điểm chung nhất của các đối tượng đều là mang dao phòng thân và khi xảy ra mâu thuẫn thì thiếu kiểm soát và hành xử một cách côn đồ.
Thực trạng này đang diễn ra trong một bộ phận giới trẻ, khiến cho tình hình an ninh trật tự thêm phức tạp.
Cuối năm, thời điểm của Tết và lễ hội, mong rằng mỗi người cần tỉnh táo để không vì một chút nóng giận, mất kiểm soát mà phải vướng vào lao lý.
Mọi mâu thuẫn nếu bình tĩnh đều có thể giải quyết, vì thế việc mang theo dao trong người là không chính đáng.
Vì thiếu tiền ăn chơi nên một đối tượng đã có hành vi trộm xe máy, nhưng không dừng lại ở đó, đối tượng này còn thực hiện hành vi bắt cóc trẻ em nhằm mục đích tống tiền.
Rất may hành vi này của đối tượng đã được kịp thời phát hiện ngăn chặn.
Tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, một đối tượng có những hành vi vừa nêu trên vừa bị quần chúng nhân dân và lực lượng công an kịp thời khống chế và bắt giữ.
Đối tượng bị bắt là Lê Thành Tâm, sinh năm 1986, trú tại 149 Nguyễn Bỉnh Khiêm, phường Sương Huân, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa. Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận vào khoảng 16 giờ ngày 9 tháng 12, Lê Thành Tâm có trộm chiếc xe máy Attila màu đỏ.

Nên Tâm áp sát kéo cháu bé lên xe rồi tăng ga bỏ chạy nhưng bị quần chúng nhân dân hô hoán và bắt giữ. Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại Bình Định, sau một thời gian tiến hành các biện pháp nghiệp vụ, xác minh sàng lọc đối tượng nghi vấn, Công an huyện Phù Cát cho biết vừa tổ chức bắt quả tang và tiến hành làm rõ đối tượng chuyên đột nhập vào nhà dân ở vùng nông thôn để trộm cắp tài sản với thủ đoạn hết sức táo tợn.

Sau khi vào nhà đã tìm ngay dao, rựa, xà beng trong nhà để phá khóa. Nếu không may chủ nhà phát hiện thì rất có thể nhiều sự việc đáng tiếc sẽ xảy ra.